Suất từ 180 đến 240% mỗi năm, gấp 9 đến 12 lần mức lãi suất cao nhất theo quy định của Bộ luật Dân sự. Đối tượng cho vay và người vay thì không biết nhau và thỏa thuận qua, hầu hết là thỏa thuận qua điện.